Thực hiện chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về kiểm tra an toàn hồ đập, ngày 21 tháng 8.
Đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã kiểm tra thực tế tại tỉnh Gia Lai.
Toàn tỉnh Gia Lai hiện có 122 hồ chứa thủy lợi, trong đó có 5 hồ chứa lớn dung tích hơn 10 triệu mét khối.
Hồ có dung tích dưới 10 triệu mét khối, còn lại 98 hồ dung tích dưới 1 triệu mét khối.
Đáng chú ý là tất cả các hồ chứa lớn, dung tích trên 1 triệu mét khối đều chưa được lập bản đồ ngập lụt vùng hạ du.
Qua kiểm tra thực tế, đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi lưu ý tỉnh Gia Lai về công tác quản lý, đảm bảo an toàn hồ chứa thủy lợi.
Nhất là các hồ chứa nhỏ đều xây dựng đã lâu, phần đập đất bị xuống cấp, khả năng tích nước sẽ gây mất an toàn trong mùa mưa lũ năm nay.
Theo đánh giá của Tổng cục Thủy lợi, vấn đề quản lý an toàn hồ chứa thủy lợi tại Gia Lai là rất đáng lo.
Trong mùa mưa lũ, tất cả các hồ chứa chỉ đề cập đến tình huống xả lũ bình thường, xả theo thiết kế mà chưa tính đến phương án vỡ đập.
Trong đó đáng lo hơn cả là các hồ chứa nhỏ và nhiều hồ đang mất an toàn cả về chất lượng đập và công tác quản lý.